Tại thủ đô Viêng Chăn của Lào, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu và Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân đã đồng chủ trì hội thảo giữa Quốc hội hai nước về kinh nghiệm quản lý nợ công.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu cho rằng hội thảo là dịp đại biểu Lào và Việt Nam cùng trao đổi, học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau trong việc quản lý về nợ công của hai nước.
Cùng phân tích tình hình, các nhân tố trong, bên ngoài, đề xuất các giải pháp một cách đồng bộ và đầy đủ, từ đó có những kiến nghị về tài chính, ngoại tệ, bảo đảm cho việc phát triển kinh tế xã hội mỗi nước cũng như mở rộng quan hệ quốc tế.
Phát biểu tại hội thảo, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao sáng kiến của Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tổ chức hội thảo để bàn về thực trạng và tìm ra nguyên nhân, giải pháp quản lý nợ công hiệu quả nhất.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, an toàn tài chính và ổn định kinh tế vĩ mô.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ hy vọng các đại biểu Lào sẽ chia sẻ những kinh nghiệm quý báu về tình hình và công tác quản lý nợ công của Lào.
Hội thảo thể hiện vai trò trách nhiệm của Quốc hội hai nước đối với những vấn đề hệ trọng của đất nước trong quản lý kinh tế và là biểu hiện sinh động của quan hệ hợp tác ngày càng bền chặt, hiệu quả giữa Quốc hội và chính phủ hai nước Việt Nam và Lào.
Sau khi kết thúc chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, 14 giờ chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội đã lên đường thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia.
Chuyến thăm nhằm tiếp tục củng cố và tăng cường quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Campuchia, củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa nhân dân hai nước.
Đồng thời chia sẻ những thông tin để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực cụ thể về kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo.